Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã đến thăm và trao quà Tết cho các gia đình chính sách, các hộ đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh Bình Thuận, thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Hòa Thắng thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận. Đến thăm và trao quà Tết cho 97.

Đón Tết cổ truyền của dân tộc, Đảng và Nhà nước luôn quan tâm chỉ đạo các địa phương chăm lo Tết cho nhân dân, đặc biệt là người dân ở các vùng sâu, vùng xa, miền núi, vùng bãi ngang ven biển, các gia đình chính sách, cán bộ lão thành cách mạng, người nghèo, neo đơn, đồng bào dân tộc thiểu số, để làm sao ai cũng có được cái Tết sum vầy, đoàn viên.
Đến thăm cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Hòa Thắng thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận, đồng chí Võ Văn Thưởng bày tỏ sự vui mừng và biểu dương những kết quả mà cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Hòa Thắng đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng chí cũng rất phấn khởi khi được nghe báo cáo về tình hình chuẩn bị Tết theo truyền thống của dân tộc, được cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Hòa Thắng chuẩn bị chu đáo kỹ lưỡng.
Chỉ huy đơn vị đã quan tâm chăm lo bảo đảm cho cán bộ, chiến sĩ vui xuân đón Tết đầy đủ.
Đồng chí mong rằng bước sang năm 2019, cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Hòa Thắng sẽ đạt nhiều kết quả tốt đẹp hơn nữa trong thực hiện nhiệm vụ của mình.
Trong thời gian ở thăm và chúc Tết tại tỉnh Bình Thuận, đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đã đến thăm và trao quà Tết cho các đối tượng chính sách có công với cách mạng ở huyện Bắc Bình.